Truyền thống đang phải đương đầu với tình trạng thưa vắng khán giả. Vậy đâu là nguyên nhân dẫn
Đến tình trạng đó, phải chăng do các loại hình sân khấu chưa đáp ứng được nhu cầu thưởng thức?
Nghệ thuật của công chúng, hay vì sự tác động quá lớn của các loại hình giải trí khác làm.
Sân khấu nghệ thuật bị lép vế. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Đây là một buổi biểu diễn của nhà hát tuồng Việt Nam, lượng khách chỉ đếm trên đầu ngón tay. Số.
Lượng khách thì ít, nhưng những nghệ sĩ và diễn viên vẫn phải cháy hết mình với vai diễn.
Thực trạng thưa vắng khán giả không phải chỉ là câu chuyện của sân khấu nghệ thuật truyền thống.
Mà với sân khấu hiện đại cũng không khả quan hơn là mấy. Những vở kịch nói được đầu tư kỹ lưỡng.
Tiêu tốn hàng tỷ đồng nhưng lượng người xem cũng vô cùng ít ỏi. Điều gì đang làm cho sân khấu?
Nghệ thuật thưa vắng khán giả như vậy. Khán giả trẻ thì đến với sân khấu nói chung.
Và trong đó sân khấu tuồng thì rõ ràng nó cũng đã giảm đi nhiều.
Bởi vì nó bị chi phối bởi các cái loại hình giải trí khác.
Thực chất ra mà nói là trong cái xu thế hội nhập quốc tế, toàn cầu hóa văn hóa như hiện nay.
Và con người ta trong cái nhu cầu thưởng thức của khán giả họ có nhiều sự lựa chọn.
Chứ không như ngày xưa. Ngày xưa thì chỉ có một số những bộ môn nghệ thuật truyền thống của chúng ta thôi.
Bây giờ nó có nhiều thứ, nó có điện ảnh, rồi có phim truyện, rồi có ca nhạc, rồi có rất nhiều các.

Cơ chế thị trường và cái sự bùng nổ thông tin thì phải nói là cái sân khấu của nước ta.
Kịch cũng như là nghệ thuật truyền thống tuồng, chèo, cải lương và dân ca.
Và một số những loại hình nghệ thuật khác cũng đang gặp khó khăn về khán giả.
Cái điều đầu tiên là những vấn đề, những cái tác phẩm của sân khấu.
Hiện nay là.
Chưa đáp ứng được cái nhu cầu của khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ.
Có một vấn đề nữa là cái kinh phí cho hoạt động dựng vở, đầu tư cơ sở vật chất.
Và một cái điểm rất là khó trong cái sự bùng nổ thông tin ấy là chúng ta phải quảng bá tác phẩm.
Thì gần như là các đơn vị công lập hay các đơn vị xã hội hóa, có những đơn vị gần như là.
Triệt tiêu mất cái phần quảng bá, quảng cáo những tác phẩm của mình, những chân dung nghệ sĩ của mình.
Thế nhưng ở một khía cạnh khác của hoạt động biểu diễn sân khấu là những hình ảnh như thế này.
Trái ngược hoàn toàn với cảnh đìu hiu tại rạp, trong suốt một năm nay.
Tại số 64 Mã Mây vào các buổi tối thứ sáu và chủ nhật hàng tuần.
Đã trở thành điểm hẹn cho những khán giả yêu nghệ thuật truyền thống nói chung và nghệ thuật tuồng nói riêng.
Không chỉ.
Thu hút sự theo dõi của khán giả trong nước mà những tiết mục biểu diễn còn thu hút cả những du khách nước ngoài.
Nhìn những hình ảnh vừa rồi, chúng ta có thể thấy rõ ràng sân khấu nghệ thuật vẫn có vị trí nhất định trong lòng khán giả.
Nhiều người vẫn đam mê, yêu thích khi được xem, được nghe những tiết mục trình diễn sân khấu.
Thế nhưng làm thế nào để duy trì sự yêu thích của công chúng?
Làm thế nào để các diễn viên có thể sống bằng nghề thì vẫn còn là trăn trở.
Của chính các đơn vị nghệ thuật.
Trong bối cảnh sân khấu bị đặt vào cuộc cạnh tranh khán giả với các loại hình giải trí khác.
Thì các nhà hát đang nỗ lực như thế nào để giữ chân khán giả?
Nhà hát Tuổi Trẻ là một trong những đơn vị duy trì được việc bán vé biểu diễn.
Phục vụ khán giả vào những ngày cuối tuần.
Hoạt động này không chỉ giúp các nhà hát bảo đảm đời sống cho đội ngũ nghệ sĩ, diễn viên.
Mà còn giúp họ vững tin, nuôi dưỡng tình yêu với nghiệp diễn.
Hàng năm, nhà hát dàn dựng và cho ra mắt khoảng 4 đến 5 vở diễn.
Các vở diễn khi ra mắt đều được đông đảo công chúng thủ đô biết đến và theo dõi.
Để đạt được những kết quả đó.
Ban lãnh đạo nhà hát đã phải nỗ lực trong việc tìm ra những hướng đi mới, những cách làm mới.
Trong những năm gần đây thì chúng tôi thường cũng có những cái việc ví dụ kết hợp với bộ đại học.
Để tiếp cận với giới sinh viên hoặc là tiếp cận với khối doanh nghiệp.
Chúng tôi có thể cùng với các bạn ấy tổ chức những cái chương trình biểu diễn.
Và một số doanh nghiệp thì họ có thể dùng cái vé đó để họ mời, họ tri ân những khán giả của họ.
Thì đấy là một trong những cách tiếp cận nó cũng giúp cho cái việc hỗ trợ cho cái việc bán vé tại nhà hát.
Ví dụ một đêm chúng tôi có độ khoảng 100-200 vé bán tại chỗ.
Và 200 vé là các doanh nghiệp họ đã mang đi mời để tri ân.
Mặc dù lượng khán giả đến rạp chưa đông, nhưng theo chia sẻ của nghệ sĩ.
Nhân dân Hương Thơm trong một năm trở lại đây.
Số lượng khán giả đến rạp xem tuồng so với trước đã bắt đầu khởi sắc.
Dù chậm chạp, nhưng đó cũng là tín hiệu đáng mừng cho loại hình nghệ thuật sân khấu kén người nghe, người xem này.
Tiếp tục trong thời gian tới, Nhà hát Tuồng Việt Nam sẽ có thêm nhiều chiến lược để thu hút khán giả.
Chúng tôi còn biểu diễn sân khấu học đường.
Mà sân khấu học đường từ trung học cơ sở trở lên hầu hết là chúng tôi bù lỗ 100%.
Để cho các nghệ sĩ đi biểu diễn. Đấy chính là khâu đào tạo khán giả cho tuồng trong tương lai.
Từ năm 2010 cho đến bây giờ, chúng tôi đã ăn nhập vào được với tất cả các cái lễ hội.
Mà những năm gần đây thì các lễ hội đầu xuân hầu hết là nhà hát tuồng chúng tôi đã chiếm lĩnh để mà biểu diễn.
Theo nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ, hiện nay Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam.
Cũng đã và đang có nhiều giải pháp để chung tay cùng các đơn vị nghệ thuật tháo gỡ bài toán.
Thu hút khán giả đến với sân khấu truyền thống.
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đã tổ chức rất nhiều những cái trại sáng tác.
Hàng năm tổ chức từ 2 đến 3 trại sáng tác và một năm chúng tôi có được khoảng đến từ 30 đến 50 kịch bản.
Trong những cái trại sáng tác này, chúng tôi lại phải mở như ra những cuộc thi.
Những cái cuộc thi ấy nó sẽ cọ sát và nó tiếp cận đến và mong.

Sáng tác nhiều những kịch bản có những vấn đề xã hội quan tâm đến cái đời sống xã hội.
Và những cái gì dự báo về xã hội trong cái phát triển, trong cái hội nhập mà chúng ta cần phải tập trung.
Mỗi đơn vị tự đề ra cho mình một chiến lược, một cách tiếp cận riêng sao cho phù hợp.
Nhưng dù làm theo cách nào thì đều thể hiện rõ sự quyết tâm của các nhà hát.
Việc kéo khán giả trở lại sân khấu nghệ thuật.
Đặc biệt, đến thời điểm này thì các nhà hát phải dần tự chủ về nguồn kinh phí.
Việc đi tìm khán giả đã trở thành vấn đề cấp bách của mỗi đơn vị.
Chính điều đó đã tạo động lực để các đơn vị cho ra mắt các vở diễn chất lượng.
Và sân khấu nghệ thuật có thể sống trong lòng khán giả.